Theo Sở Y tế Hà Nội, trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, Sở yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh, tập trung vào các vùng có nguy cơ cao, đồng thời giám sát chặt chẽ hành khách nhập cảnh từ các vùng có dịch tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Theo đó, yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh, tập trung vào các vùng có nguy cơ cao, giám sát chặt chẽ hành khách nhập cảnh từ các vùng có dịch tại sân bay quốc tế Nội Bài, tăng cường kiểm tra giám sát công tác bảo đảm an toàn thực phẩm trên địa bàn thành phố, xử lý khắc phục hậu quả khi có sự cố mất an toàn thực phẩm xảy ra. Đồng thời yêu cầu các cơ sở khám bệnh chữa bệnh duy trì thường trực 24 trên 24 giờ, tuân thủ đúng các quy chế chuyên môn, chuẩn bị đầy đủ.
Các điều kiện điều trị cho người bệnh, bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống cháy nổ tại đơn vị.